Chỉ vừa nhận điện thoại của một người không quen biết thuê đi giải quyết mâu thuẫn.
Võ Văn Nghĩa chú tỉnh Bạc Liêu, Phan Võ Chiêu Thức, Phan Hiếu Phương và Trần Văn Phú.
Đã mang theo dao và gây thương tích nặng cho nạn nhân.
Hành vi côn đồ của bốn đối tượng này vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tân Châu, tỉnh Tây Ninh khởi tố.
Nghĩa đã nhận được điện thoại của một người không quen biết thuê đến chém anh Nguyễn Hoàng Sơn.
Trú tại huyện Tân Châu để giải quyết mâu thuẫn cá nhân và hứa sau khi xong việc, người này sẽ trả công hậu hĩnh.
Để thực hiện đề nghị trên, Nghĩa đã đến Tây Ninh rủ Phú, Phương và Thức đi cùng.
Các đối tượng đã mang theo dao đến nhà anh Sơn.
Tại đây, Nghĩa và Thức đã đâm nhiều nhát vào người khiến anh Sơn bị thương tích rồi tẩu thoát.
Sau khi sự việc xảy ra, công an huyện Tân Châu đã có mặt điều tra xác minh và bắt khẩn cấp cả bốn đối tượng.
Thu giữ một con dao gây án.
Được biết, Nghĩa, Phú và Phương là những đối tượng có tiền án.
Về tội trộm cắp tài sản, cướp giật tài sản.
Vừa mới chấp hành xong án phạt tù cách đây vài tháng.